Mở đầu sẽ là thông tin liên quan đến sai phạm tại bệnh viện thành phố Thủ Đức gây thiệt hại cho nhà nước 103 tỷ đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với ông Nguyễn Minh Quân và 8 đồng phạm.
Ông Nguyễn Minh Quân, cựu giám đốc Bệnh viện Đa khoa tp Thủ Đức và Nguyễn Văn Lợi bị truy tố về tội tham ô tài sản và rửa tiền.
Phiên xét xử sơ thẩm dự kiến diễn ra từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12.
Tám bị cáo gồm Nguyễn Minh Quân, Nguyễn Văn Lợi, Nguyễn Trần Ngọc Diễm, giám đốc công ty Ngọc Đạo, vợ bị cáo Quân bị truy tố về tội rửa tiền.
Tám bị cáo khác là cựu nhân viên Bệnh viện Thủ Đức gồm Nguyễn Thị Ngọc, Nguyễn Lan Anh đều là cựu phó giám đốc.
Ngô Trương Ngọc Bích, Đặng Thị Hiên, Nguyễn Huy Việt và Trần Hậu Nghĩa, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thiết bị y tế Hải Đăng.
Cùng bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ năm 2016 đến năm 2020, Bệnh viện tp Thủ Đức đã tổ chức 31 gói thầu mua sắm trang thiết bị y tế phục vụ khám chữa bệnh.
Trong đó có 28 gói thầu đã phê duyệt kết quả trúng thầu, thanh toán hơn 346 tỷ đồng.
Quân chỉ đạo Lợi sử dụng 4 công ty sân sau ký hợp đồng khống, nâng khống giá máy móc thiết bị khi tham gia đấu thầu vào bệnh viện tp Thủ Đức.
Ngoài ra, Quân còn chỉ đạo gây sức ép buộc cấp dưới thông đồng với Lợi để hợp thức hóa các hồ sơ giúp các công ty sân sau của Quân trúng 27 trong số 28 gói thầu trị giá hơn 345 tỷ đồng.
Tổng số tiền lợi nhuận của bốn công ty sân sau này khi trúng thầu là trên 102 tỷ đồng.
Sau khi được bệnh viện tp Thủ Đức thanh toán, Lợi chỉ đạo nhân viên chuyển cho vợ chồng Quân hơn 103,6 tỷ đồng để mua.

Lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 12 bánh heroin, 54.000 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Cụ thể vào hồi 10 giờ sáng ngày hôm nay tại khu vực bản Phai Đin, xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác đã mật phục bắt giữ đối tượng Lường Văn Vui sinh năm 1986, trú tại địa điểm trên, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 12 bánh heroin có trọng lượng khoảng 4,2 kg, 54 viên ma túy tổng hợp và một số vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Vui khai được một đối tượng nam giới ở huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, Lào thuê vận chuyển ma túy từ khu vực mốc 106 tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Về trung tâm xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên để giao dịch với tiền công là 20 triệu đồng.
Trước đó, Vui nhận ma túy và đem cất giấu tại lán nương của gia đình tại bản Phai Đin.
Đến sáng ngày hôm nay, khi dùng xe máy vận chuyển số ma túy trên đến địa điểm giao dịch thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện chuyên án đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn tại Đà Nẵng, đối tượng Lê Thanh Nhật, 24 tuổi, trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Chuyên đặt mua ma túy để về bán lại cho các địa điểm vui chơi giải trí vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đưa ra xét xử về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
theo cáo trạng từ tháng bảy năm hai nghìn mười chín
2023, Nhật gặp một người không rõ lai lịch ở một quán bar tại trung tâm thành phố.
Và đặt mua 250 viên thuốc lắc, một gói hàng khay kentamin với giá 80 triệu đồng.
Số ma túy trên Nhật đem về cất giấu và phân chia lại cho các con nghiện.
Có nhu cầu tại các cơ sở vui chơi giải trí như quán bar, quán karaoke.
Và với hành vi như trên, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Lê Thanh Nhật 20 năm tù.
Từ đô thị cho đến các miền quê nghèo, tệ nạn ma túy luôn là cám dỗ.
Để lại nhiều hệ lụy cho cuộc sống của người dân.
Và trước nguy cơ tệ nạn ma túy len lỏi vào các buôn làng, công an.
Công an huyện biên giới Đức Cơ, Gia Lai đã tích cực điều tra bắt giữ các đối tượng.
Tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy, đồng thời đẩy mạnh các biện pháp tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức về hậu quả, tác hại của ma túy để người dân tích cực phòng ngừa.
Chủ động quản lý, giáo dục, răn đe các trường hợp có liên quan đến ma túy trên địa bàn.
Đây là đối tượng Dơ Lan Tân, sinh năm 1992, chú làng Nú, xã Ia Nan.
Hiện đang bị tạm giữ tại công an huyện Đức Cơ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khoảng 20 h ngày 30 tháng 10 năm 2023, lực lượng công an triển khai mật phục, bắt giữ Tân.
Khi đối tượng đang giao ma túy tại gần khu vực nghĩa trang làng Nú, xã Gia Nan.
Thu tăng vật gồm 3 gói ma túy đá, kiểm tra tại nhà của đối tượng.
Phát hiện thêm một gói ma túy đá và dụng cụ để chia tách sử dụng ma túy.
Tổng khối lượng ma túy gần 2,7 gram. Dục ma túy đá không ăn không ngủ, thế mà vừa chơi thử vương lại ma túy, đừng khuyên anh em đừng đụng vô ma túy đá.
Theo thống kê, từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 đến ngày 2 tháng 11 năm 2023.
Công an huyện Đức Cơ đã phát hiện phối hợp xử lý 24 vụ, 49 đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy.
Đồng thời gọi hỏi răn đe 847 lượt thanh thiếu niên hư.
Trong đó có nhiều đối tượng liên quan đến ma túy trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Công an huyện đã xây dựng lập hồ sơ quản lý đối với một số trường hợp như là người sử dụng.
Rồi quản lý đối tượng sau cai, rồi người nghi nghiện.
Nên là để phục vụ cho công tác quản lý.
Thì trong thời gian tới chúng tôi sẽ có nhiều kế hoạch, nhiều biện pháp hơn nữa.
Để đẩy mạnh, đẩy lùi cái tệ nạn ma túy không để len lỏi trong chỗ người địa phương.
Để ma túy không xâm nhập.
Lan rộng ở các buôn làng, bên cạnh sự nỗ lực của cơ quan công an.
Cần sự chung tay của cả cộng đồng.
Mỗi gia đình cần quan tâm quản lý con em mình để tránh bị rụ rỗ, lôi kéo xa vào tệ nạn này.
Đồng thời mạnh dạn tố giác các đối tượng nghi vấn có liên quan đến ma túy.
Để cơ quan công an xác minh điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đối tượng truy nã nguy hiểm khi đang lẩn trốn cùng chồng đã bị công an thành phố Nha Trang.
Tỉnh Khánh Hòa phối hợp với công an huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Đáng chú ý là qua bắt giữ, cơ quan công an đã phát hiện thu giữ hai khẩu súng cùng một số viên đạn.
Lực lượng công an phát hiện bắt giữ được Nguyễn Thị Tú Anh khi đang lẩn trốn cùng chồng là Lê Xuân Thắng.
Tại thị trấn Trí Thạnh, huyện Tuy An.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Anh cùng với chồng tại một căn nhà ở thị trấn Trí Thạch.
Cơ quan chức năng phát hiện hai khẩu súng, trong đó có một khẩu bên trong có 4 viên đạn.
Qua khai thác, Lê Xuân Thắng khai nhận trước đó vào ngày 1 tháng 11 đã sử dụng súng.
Để bắn vào một nhóm người do có mâu thuẫn làm ăn tại địa bàn phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, đối tượng Tú Anh mua đất của một người dân ở huyện Khánh Vĩnh.
Từ năm 2019, sau đó thuê làm hai sổ đỏ giả rồi tráo đổi lấy hai sổ đỏ thật của người bán đất.
Rồi dùng hai sổ thật để thế chấp ngân hàng vay 1,3 tỷ đồng. Vào đêm ngày 28 tháng 11 trên quốc lộ 14 đoạn qua xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh.

nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ
Đồng hồ ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn, tuy nhiên vụ cháy cũng làm thiêu rụi toàn bộ hàng hóa và khoang chứa gầm xe. Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ. Thưa quý vị, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, tham ô tài sản, rửa tiền xảy ra tại Bệnh viện tp Thủ Đức.
Tp hcm và các đơn vị liên quan.
Hai bị cáo là Nguyễn Minh Quân, cựu giám đốc Bệnh viện Thủ Đức và Nguyễn Văn Lợi, người giúp.
Cho Quân bị xét xử về hai tội tham mô tài sản, rửa tiền với khung hình phạt tù từ 20 năm, chung thân hoặc tử hình.
Theo có trạng, Nguyễn Minh Quân đã chỉ đạo Nguyễn Văn Lợi lập 4 công ty sân sau để can thiệp thâu tóm toàn bộ gói thầu.
Lợi lập các hợp đồng mua bán khống, lòng vòng giữa các công ty này để nâng giá máy móc.
Dùng ba trong nhóm bốn công ty trên nộp hồ sơ dự thầu.
Khi làm hồ sơ tham gia đấu thầu, Lợi làm một hồ sơ có tiêu chí tốt hơn hai hồ sơ còn lại để một công ty trúng thầu.
Bị can Quân đã lợi dụng.
Vị trí người đứng đầu bệnh viện gây sức ép với nhân viên dưới quyền, thông thầu, gian lận trong đấu thầu nhằm tham ô tiền của bệnh viện.
Từ năm 2016 đến năm 2020, nhóm 4 công ty sân sau đã trúng 27 trên 28 gói thầu với tổng giá trị hơn 345,2 tỷ đồng.
Sau khi trừ các chi phí, số tiền Quân tham ô của bệnh viện là 103,6 tỷ đồng.
Đối với 27 gói thầu, tổng thiệt hại được định giá là 81,2 tỷ đồng.
Phiên xét xử dự kiến sẽ diễn ra đến ngày một tháng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Đăng Vinh trú tại thôn Hiền Hòa 1, xã Vinh Hiền, huyện Phú Lộc về hành vi đâm chết người.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 27 tháng 11, Đặng Văn Hoàng cùng với Nguyễn Ngọc Sinh rủ Nguyễn Đăng Vinh đi nhậu.
Trên đường đi thì gặp Văn Viết Nhĩ.
Sau đó Vinh và Nhĩ xảy ra mâu thuẫn liên quan đến việc trả tiền.
Lúc này Vinh dùng dao đâm vào người Nhĩ khiến nạn nhân tử vong.
Đến khoảng 17 h ngày 28 tháng 11, phòng cảnh sát hình sự đã bắt đối tượng Nguyễn Đăng Vinh khi đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ ở thành phố Đà Nẵng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Chuyên đặt mua ma túy để về bán lại cho các địa điểm vui chơi giải trí.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Lê Thanh Nhật, 24 tuổi, trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo có trạng.
Từ tháng 7 năm 2023, Nhật gặp một người không rõ lai lịch trong một quán bar ở trung tâm thành phố và đặt mua 250 viên thuốc lắc, một gói hàng khay ketamin với giá 80 triệu đồng.
Số ma túy trên Nhật đem về nhà cất giấu và phân chia bán lại cho các con nghiện có nhu cầu tại các cơ sở vui chơi giải trí như quán bar, karaoke.
Với hành vi như trên, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Lê Thanh Nhật 20 năm tù.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An.
Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Dương Phú Quý về tội mua bán trái phép chất ma túy và Trần Đại Việt về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra vào khoảng 22 h 55 phút ngày 12 tháng 11, qua tin báo từ quần chúng nhân dân.
Tại một căn nhà thuộc khu vực khóm Đông Thịnh 8, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên có một số đối tượng nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy.
Lực lượng công an phát hiện bên trong căn nhà có ba người gồm Dương Phú Quý, Trần Đại Việt và Nguyễn Thị Lan.
Tiến hành kiểm tra căn nhà thu giữ tăng vật gồm 71,6 gam ma túy loại ketamin và 75,14 gam ma túy tổng hợp được chứa trong các bọc ni lông.
Một cân điện tử và một số vật dụng liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Vâng thưa quý vị, trước nguy cơ tệ nạn ma túy len lỏi vào các buôn làng, Công an huyện biên giới Đức Cơ, Gia Lai đã tích cực điều tra và bắt giữ các đối tượng tàng trữ.
Chuyển mua bán trái phép chất ma túy, đồng thời đẩy mạnh các biện pháp tuyên truyền, nâng cao nhận thức về hậu quả, tác hại của ma túy để nhân dân tích cực phòng ngừa.
Và chủ động quản lý, giáo dục gian đe các trường hợp có liên quan đến ma túy trên địa bàn.
Đây là đối tượng Dơ Lan Tân, sinh năm 1992, chú làng Nú, xã Ia Nan, hiện đang bị tạm giữ tại công an huyện Đức Cơ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
khoảng hai mươi h ngày ba mươi tháng mười năm hai nghìn hai mươi ba lực lượng công an triển khai
Lực lượng công an triển khai mật phục, bắt giữ Tân khi đối tượng đang giao ma túy tại gần khu vực nghĩa trang làng Nú, xã Gia Nan, thu tăng vật gồm 3 gói ma túy đá.
Kiểm tra tại nhà của đối tượng, phát hiện thêm một gói ma túy đá và dụng cụ để chia tách sử dụng ma túy, tổng khối lượng ma túy gần 2,7 gram.
Dùng ma túy đá không ăn không ngủ, thế mà vừa chơi thử vương lại ma túy. Đừng khuyên anh em đừng đụng vô ma túy đá.
Theo thống kê, từ ngày 15 tháng 12 năm 2022.
Đến ngày 2 tháng 11 năm 2023, Công an huyện Đức Cơ đã phát hiện phối hợp xử lý 24 vụ, 49 đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy.
Đồng thời, gọi hỏi răn đe 847 lượt thanh thiếu niên hư, trong đó có nhiều đối tượng liên quan đến ma túy trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Công an huyện đã xây dựng lập hồ sơ quản lý đối với một số trường hợp như là người sử dụng, rồi quản lý đối tượng sau cai, rồi người nghi nghiện.
Nên là để phục vụ cho công tác quản lý.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ có nhiều kế hoạch, nhiều biện pháp hơn nữa để đẩy mạnh, đẩy lùi cái tệ nạn ma túy không để len lỏi trong chỗ người địa phương.
Để ma túy không xâm nhập lan rộng ở các buôn làng, bên cạnh sự nỗ lực của cơ quan công an, cần sự chung tay của cả cộng đồng.
Mỗi gia đình cần quan tâm quản lý con em mình để tránh bị rụ rỗ, lôi kéo xa vào tệ nạn này.
Đồng thời mạnh dạn tố giác các đối tượng nghi vấn có liên quan đến ma túy để cơ quan công an xác minh điều tra xử lý.
theo quy định của pháp luật.
Chỉ sau nửa ngày từ khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã điều tra và làm rõ vụ trộm cắp tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Token Manufacturing ở Việt Nam, ở khu công nghiệp Thăng Long, xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 27 tháng 11, công ty trách nhiệm hiệu hạn Token Manufacturing Việt Nam phát hiện bị kẻ gian đột nhập.
Lấy trộm các khuôn đúc bằng đồng.
Dây điện, trị giá tài sản khoảng 300 triệu đồng.
Qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên đã làm rõ và bắt giữ thủ phạm trộm cắp là Vũ Mạnh Cường.
Trú tại tỉnh Phú Thọ.
Thu hồi tăng vật vụ án gồm 17 kg kim loại bằng đồng màu đỏ, 40,8 kg kim loại bằng đồng màu vàng.